Hai đối tượng Lò Văn Phượng và Lò Văn Ngôn cùng chú tại huyện Mường Ảng của tỉnh Điện Biên.
Vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang.
Thu giữ hai bánh heroin, 4 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an hai đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên.
Đi bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phượng và Ngôn là hai đối tượng đều đã có tiền án về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét nhà đối tượng Lò Văn Phượng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 78.
Gram heroin, 18,2 gam ma túy tổng hợp và 142,38 gam thuốc phiện.